Thưa quý vị, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thì vừa công bố giá sách giáo khoa lớp 3, lớp 7, lớp 10 được sử dụng trong nhà trường từ năm học 2022-2023.
Theo đó thì so với sách giáo khoa hiện hành thì sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông mới có giá cao hơn gấp rất nhiều lần.
Ngay sau khi thông tin sách giáo khoa tăng giá cao thì nhiều phụ huynh, nhất là phụ huynh vùng nông thôn và lao động tự do thành thị cảm thấy lo lắng, đi tìm lời giải.
Vì sao mà sách giáo khoa mới lại cao đột biến như vậy? Và đây cũng là đề tài nóng trong dư luận cũng như là cộng đồng mạng những ngày vừa qua.
Theo Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, bộ sách giáo khoa lớp 3 có giá từ 177.000 đồng một bộ đến 183.000 đồng một bộ, chưa bao gồm sách tiếng Anh.
Bộ sách giáo khoa lớp 7 có giá từ 208.000 đồng một bộ.
Đến 209.000 đồng một bộ, chưa bao gồm sách tiếng Anh.
Bộ sách giáo khoa lớp 10 có giá từ 246.000 đồng một bộ đến 301.000 đồng một bộ, tùy thuộc tổ hợp môn học và chuyên đề học tập mà học sinh lựa chọn.
Giá bộ sách giáo khoa lớp 10 gồm tổng giá bìa sách của 5 trên 7 môn học bắt buộc, gồm toán, ngữ văn, giáo dục quốc phòng và an ninh, giáo dục thể chất, hoạt động trải nghiệm hướng nghiệp, 5 môn lựa chọn và 3 chuyên đề học tập.
Cư dân mạng cho rằng dù học sinh học theo bộ sách nào, phụ huynh cũng cần bỏ ra số tiền cao gấp từ 3 đến 4 lần để mua sách mới.
Năm nào cũng in nhưng chất lượng không thay đổi, chỉ có giá thay đổi gấp 2 đến 3 lần.
Lãng phí quá, cải cách càng ngày càng nặng kiến thức, gánh nặng cho gia đình và học sinh.
Sách thiết kế để không tái sử dụng, lãng phí vô cùng.
Nên đưa sách giáo khoa vào danh mục bình ổn giá thì dân mới đỡ khổ.
Sách ở chương trình phổ thông là những kiến thức căn bản, thế nên không hiểu tại sao mà tôi thấy liên tục thay đổi.
Theo lý giải của nhà xuất bản, sách giáo khoa tăng giá một phần do chất lượng giấy tốt hơn, sách in màu và không được trợ cấp một phần chi phí.
Điều đáng nói, nguyên nhân việc tăng sách giáo khoa trên đây chỉ một phần.
Phần nữa do Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép tăng số đầu sách giáo khoa bắt buộc so với chương trình cũ.
Khiến người dân phải bỏ chi phí lớn để đổ vào việc mua sắm sách giáo khoa.
Bên cạnh băn khoăn về giá thành tăng cao, rất nhiều phụ huynh bày tỏ quan ngại khi việc sử dụng sách giáo khoa hiện nay không có tính tiết kiệm.
Bị lãng phí rất lớn vì gần như sách cũ không thể tận dụng cho những năm học tiếp theo.
Trong khi những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em miền núi, vùng sâu vùng xa rất khó trong việc tiếp cận sách giáo khoa mới.
Thật sự là bộ sách giáo khoa quá lãng phí, bòn rút tiền phụ huynh khi mà nhiều cuốn sách cả năm không thấy thầy cô nhắc tới.
Học hết năm mà sách vẫn mới cứng, chưa hề mở ra để học, quá lãng phí.
Thông thường cạnh tranh sẽ giúp giảm chi phí, riêng sách giáo khoa thì ngược lại.
Chống lãng phí, vậy mỗi năm mỗi loại sách, không biết tốn bao nhiêu tiền của nhân dân.
Việc vận hành xã hội hóa với nhiều bộ sách giáo khoa như cách làm hiện nay chưa thấy hiệu quả nổi trội.
Nhưng điều hiện hữu là người dân lại đang phải gánh chịu nặng về chi phí và bất ổn tuổi thọ của mỗi bộ sách giáo khoa.
Bao giờ bình ổn được giá sách giáo khoa là câu hỏi được nhiều phụ huynh bày tỏ băn khoăn.
Bởi câu chuyện cũ với việc tăng giá các bộ sách lớp 1, 2, 6 của năm học trước.
Giờ tiếp tục lặp lại với sách giáo khoa lớp 3, 7, 10 và các bộ sách giáo khoa khác nữa.
Giá sách tăng cao gấp đôi, gấp 3-4 lần và nếu năm nào cũng tăng, tăng dần đều, thử hỏi phụ huynh không bất bình sao được.
Nhiều phụ huynh mong muốn đưa thêm sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa do nhà nước định giá.
Để mỗi năm học mới, sách giáo khoa không còn là gánh nặng trong câu chuyện lo tiền sách vở ăn học của con.